Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, một bệnh nhân ngấm thuốc đã có biểu hiện ngáo đá, có hành vi đập phá và đốt toàn bộ chăn màn của các bệnh nhân đang cùng điều trị trong phòng.
Khiến các bệnh nhân, y bác sĩ hoảng sợ và mắc kẹt bên trong. Vụ việc xảy ra tại Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Vào tối ngày 25 tháng 12, bệnh nhân này vào điều trị tại bệnh viện tên là Nguyễn Văn Hội, trú tại xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, bị đứt gót chân.
Sau khi được các y bác sĩ chữa trị vết thương, bệnh nhân được đưa về nằm điều trị tại khoa ngoại.
Tuy nhiên, đến 3 giờ sáng ngày 26 tháng 12, bệnh nhân ngấm thuốc và có biểu hiện ngáo đá, đập phá và đốt toàn bộ chăn màn của các bệnh nhân đang cùng điều trị trong phòng.
Khiến các bệnh nhân, y bác sĩ hoảng sợ và mắc kẹt bên trong.
Đối tượng Nguyễn Văn Hội còn khống chế đe dọa một nhân viên nữ của bệnh viện.
Lực lượng chức năng sau đó đã kịp thời dập tắt đám cháy tại bệnh viện và khống chế thành công đối tượng.
Một vụ nổ bình ga đã xảy ra vào sáng nay trên địa bàn thị trấn Sóc Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, làm cho nhiều người bị thương, tài sản và nhà cửa bị hư hỏng nặng.
Vào khoảng 6 giờ 40 phút, một bình ga loại 12 kg đã phát nổ tại nhà của anh Nguyễn Thanh Toàn ở khu phố Thị Tứ, thị trấn Sóc Sơn.
Hậu quả làm căn nhà của anh Toàn bị sập, một số vật dụng và xe máy trong nhà bị hư hỏng nặng.
Vụ nổ đã làm 7 người bị thương, gồm người nhà, các tiểu thương buôn bán nhỏ trước cửa nhà anh Toàn và khách hàng.
Tai nạn nổ bình ga cũng làm căn nhà liền kề của anh Lưu Vĩnh Cường bị nứt tường và một số vật dụng trong nhà bị hư hỏng.
Sau khi nhận được tin báo, công an thị trấn Sóc Sơn và công an huyện Hòn Đất đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường, phân luồng giao thông để tránh ùn tắc.
Trên địa bàn xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa xảy ra vụ ngộ độc tập thể do ăn cá nóc khiến cho 6 người phải cấp cứu.
Theo thông tin có được vào tối ngày 25 tháng 12, 6 người cùng chú thôn Tuyết Diêm, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn tổ chức ăn uống, trong đó có món chế biến từ cá nóc.
Ngay sau khi ăn cá nóc thì cả 6 người đều bị ngộ độc thực phẩm, trong đó hai người đang trong tình trạng nguy kịch, được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Còn lại 4 người đang được điều trị tích cực.
Cá nóc gây độc thì có chứa tetrodotoxin, tập trung nhiều ở gan, tụy, thận, cơ quan sinh sản, mắt, mang, da và máu.
Khi chế biến hay đánh bắt thì cá sẽ bị dập nát khiến cho độc tố ngấm vào thịt cá sẽ gây ngộ độc khi dùng.
Và trong thời gian qua thì cơ quan chức năng luôn cảnh báo người dân không nên liều lĩnh chế biến sử dụng cá nóc và khuyến cáo người dân cần loại bỏ, không sử dụng cá nóc làm thực phẩm.
Vụ việc tại Quảng Ngãi vừa rồi tiếp tục là một bài học cho tất cả mọi người.
Tiếp tục là thông tin về phiên xét xử vụ vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra xét xử Nguyễn Hữu Tín, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Đào Anh Kiệt, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh cùng với ba đồng phạm.
Trong những lời khai đầu tiên tại tòa thì ông Nguyễn Hữu Tín đã thừa nhận việc cho Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm thuê khu đất 15 Thi Sách không thông qua Ban 09 Thành phố Hồ Chí Minh khi ban này có chức năng quản lý nhà đất thuộc nhà nước do ông Lê Hoàng Quân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng ban.
Vào 10 giờ 30 phút sáng nay, công tố công bố xong bản cáo trạng.
Theo đó, thì 5 bị cáo là ông Nguyễn Hữu Tín, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm.
Trương Văn Út, cựu Phó trưởng phòng quản lý đất, Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm.
Lê Văn Thanh, cựu Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Nguyễn Thanh Trường, cựu trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Cùng bị xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự.
Ngay sau khi công bố xong cáo trạng, hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi.
Bị cáo Nguyễn Hữu Tín là người hội đồng xét xử xét hỏi đầu tiên và ông này đã thừa nhận nội dung cáo trạng là đúng.
Đến hơn 11 giờ sáng nay, phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bước vào phần xét hỏi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng và phân công cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Thực hành quyền công tố kiểm sát xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại tập đoàn đa cấp Thăng Long, còn gọi là Thăng Long Group.
Trước đó đã có 1.540 bị hại đến cơ quan điều tra trình báo và yêu cầu các bị can bồi thường số tiền bị chiếm đoạt là hơn 110 tỷ đồng.
Quá trình chuẩn bị đưa vụ án ra xét xử đã có thêm nhiều bị hại đến trình báo và có đơn yêu cầu bồi thường số tiền đã bị chiếm đoạt.
Tòa nhân dân tp Hà Nội đã trả hồ sơ để tiến hành điều tra bổ sung.
Sau khi điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra bản kết.
Luận điều tra bổ sung vụ án hình sự, đề nghị truy tố bổ sung đối với 8 bị can trong vụ án.
Kết quả điều tra đã xác định có 36.000 bị hại tin và nộp tiền cho các bị can.
Tổng số tiền các bị can đã thu của bị hại là hơn 736 tỷ đồng.
Các bị can đã chi phí thực tế cho hoạt động mua hàng gần 30 tỷ đồng.
Còn lại là các khoản chi phí bất hợp pháp cho nhà đầu tư để lôi kéo người khác tiếp tục nộp tiền.
Chi phí hoạt động của các công ty phục vụ cho các hành vi phạm tội của các bị can.
Và các khoản hưởng lợi cá nhân của các bị can.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành mời làm việc hai nhóm đối tượng do Trần Thanh Bình và Nguyễn Văn Cường.
Cùng chú tại phường 2 thành phố Mỹ Tho cầm đầu tới cơ quan công an để làm việc để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào đêm ngày 20 tháng 12 tại một quán nhậu trên địa bàn phường 8 thành phố Mỹ Tho.
Giữa Bình và một đối tượng trong nhóm của Cường là Hồ Thanh Tâm.
cũng ở phường 2 thành phố Mỹ Tho xảy ra mâu thuẫn.
Tâm đã đâm Bình gây thương tích, tuy nhiên Bình không đến bệnh viện điều trị và cũng không báo cáo cho cơ quan công an.
Mà tụ tập một nhóm gồm 12 đối tượng tìm Tâm để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc được công an thành phố Mỹ Tho kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Tại hiện trường thu giữ 3 khẩu súng bắn bi, 22 dao tự chế, một bình xịt hơi cay, 3 chai thủy tinh bên trong có chứa xăng.
Và một can nhựa chứa 10 lít xăng tại nhà cha mẹ của Bình ở phường 2.
Vâng ạ, không chỉ tại Tiền Giang, thời gian gần đây thì trên địa bàn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Cũng liên tiếp xảy ra tình trạng chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ xuất phát trong tiệc nhậu hay là đi chơi.
Mà một số đối tượng thanh thiếu niên đã sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả là người nhập viện, người vướng vào vòng lao lý cùng với rất nhiều hệ lụy nặng nề cho các gia đình.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vừa thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 6 đối tượng.
Gồm Nguyễn Thanh Giàu, Nguyễn Minh Hiếu, Quách Hoàng Khang, Quách Hoàng Phi, Nguyễn Trọng Nguyễn.
Cùng chú huyện Trần Văn Thời và Nguyễn Trí Nguyễn, chú huyện U Minh về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên chiều tối ngày 21 tháng 12, phát hiện anh Lê Văn Bằng, chú xã Lợi An.
Đang ngồi nhậu cùng một số người quen.
Giàu và một số đối tượng đã sử dụng các hung khí như dao tự chế, gậy ba khúc, xông vào chém, đánh.
làm anh Lê Văn Bằng bị thương phải nhập viện cấp cứu. Lúc đó nó nghinh con rồi, rồi con mới điện cho mấy người này qua, điện cho mấy người này qua rồi.
Tập ngay chân nhà chòi trước nhà của con với cặp mấy sông lộ, rồi mới lấy hung khí, lấy một cây đao mèo với một cây mã tấu lưỡi cưa với còn một cây vũ là lúc đó con không biết có đem theo, rồi con mới chạy đi, con là đi trước, Khang chở con để mã tấu sau lưng Khang chạy đi qua tới bển, kêu Khang nói là nhà ở ngay nhà này, rồi mấy con chạy vô con chém. Trước đó, 17 tháng 12, cũng mâu thuẫn trong việc nhắn tin thách thức nhau từ mạng xã hội.
Một nhóm thanh niên gồm 6 đối tượng Trần Văn Huỳnh, Dương Văn Đương, Dương Tấn Anh, Dương Hoài Anh.
Huỳnh Văn Nhí và Nguyễn Quốc Diễn, cùng chú huyện Trần Văn Thời.
Đã sử dụng dao.
Chế, mũ bảo hiểm, xông vào đánh chém, làm hai anh Trần Văn Diễn và Trần Vũ Linh bị thương.
Hầu hết các đối tượng tham gia các vụ hành hung này đều có tuổi đời còn rất trẻ.
Thậm chí không hề có mâu thuẫn với bị hại.
Chỉ cần có mâu thuẫn với thành viên trong nhóm hoặc bị cho có thái độ không đúng.
Các thanh niên.
Sẵn sàng tập hợp, chuẩn bị hung khí, dụng cụ để giải quyết mâu thuẫn.
Qua các cái việc này cũng nên khuyến cáo các bậc phụ huynh.
Nâng cao cái vai trò trách nhiệm quản lý con em.
Và giáo dục con em hiểu biết nhiều về cái pháp luật.
Để cho là mọi người luôn nêu cao cái tinh thần.
Cái ý thức là trong cái việc chấp hành pháp.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo để hạn chế và ngăn chặn những hậu quả.
Như các vụ việc trên thì gia đình cần quản lý về thời gian.
Giờ giấc của con em mình, cần có biện pháp giáo dục uốn nắn kịp thời.
Để từ đó các em có cách hành xử hòa nhã và biết kiềm chế trong quan hệ.

Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Văn U, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hưng C, xã Mỹ Đức Đông, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Cụt ngón trỏ trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Tuấn.
Sinh năm 1986, tạm trú tại số 29 tổ 10 đường Nơ Trang Long.
Phường 13, quận Bình Thạnh, tp hcm về tội cướp tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Tuấn Vũ, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 272 A1.
Khu phố Bình Khởi, phường 6, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này cao 1m56 và có sẹo chấm.
Cách 0,5 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.